Chủ tịch Hồ Chí Minh đã khẳng định đoàn kết là một truyền thống cực kỳ quý báu của Đảng và của dân ta, bởi đoàn kết là cội nguồn của những thành công.
Thực hiện lời dạy đó của người, suốt nửa thế kỷ qua, Đảng ta đã ra sức giữ gìn và phát huy truyền thống quý báu đó.
Như vậy đã lãnh đạo toàn dân tộc giành được nhiều thắng lợi to lớn.
Nhờ đoàn kết chặt chẽ mà Đảng ta đã lãnh đạo nhân dân ta tiến từ thắng lợi này đến thắng lợi khác.
Chủ tịch Hồ Chí Minh đã khẳng định như vậy.
Vì thế, người căn dặn các đồng chí từ trung ương đến các tri bộ cần giữ gìn sự đoàn kết nhất trí của Đảng như giữ gìn con ngươi của mắt mình. Cái bài học đoàn kết trong thực tiễn trong những năm vừa qua, Đảng ta đã rất thành công.
Minh chứng thuyết phục nhất là dưới sự lãnh đạo của Đảng, toàn quân và toàn dân ta đã đánh bại đế quốc Mỹ có sức mạnh quân sự.
Kinh tế lớn hơn ta rất nhiều lần, đem lại hòa bình và thống nhất đất nước.
Khi đất nước rơi vào khủng hoảng kinh tế trầm trọng, Đảng ta đã dũng cảm tiến hành đổi mới và đã thành công rực rỡ.
Nếu không có sự đoàn kết thống nhất trong toàn Đảng, toàn dân thì không thể có được những kết quả to lớn đó.
Thực tiễn cách mạng Việt Nam cho thấy rồi.
Chúng ta nhờ nhiều lý do để thành công, nhưng có một cái lý do rất quan trọng là nhờ chúng ta có đoàn kết trong Đảng và nhờ Đảng.
và nhờ đảng ta toàn tâm toàn ý phục vụ giai cấp phục vụ nhân dân phục vụ tổ quốc thì chúng ta sẽ thắng lợi
Thiên tai, chia sẻ những hậu quả thiên tai lũ lụt xảy ra ở Lâm Đồng trong thời gian vừa qua.
Đồng thời đề nghị địa phương tăng cường công tác dự báo, chuyển đổi cơ cấu cây trồng.
Vật nuôi phù hợp với từng địa hình nhằm hạn chế thấp nhất rủi ro khi thiên tai.
Tại buổi làm việc, tỉnh Lâm Đồng đã kiến nghị đề xuất đến một số văn bản quy phạm pháp luật.
Về phòng chống thiên tai, đồng thời hỗ trợ kinh phí để sửa chữa.
Nâng cấp một số công trình cấp thiết để sớm khắc phục hậu quả thiên tai gây ra.
Nhằm kịp thời giúp đỡ các gia đình bị thiệt hại sau trận lũ quét vừa qua.
Ngày 15 tháng 8, tỉnh đoàn Hội Doanh nhân trẻ tỉnh Lâm Đồng đã đến thăm và tặng quà.
Gia đình các em học sinh trường trung học cơ sở Đưng Ca Nớ, xã Đưng Ca Nớ, huyện Lạc Dương.
Theo đó, 700 cuốn vở và 35 suất học bổng trị giá 1 triệu đồng một suất.
Đã được trao cho các em học sinh trường trung học cơ sở Đưng Ca Nớ.
Theo ban tổ chức, đợt trao quà lần này nhằm động viên đồng bào và các em học sinh.
Vượt qua khó khăn, sớm khắc phục hậu quả thiên tai do mưa lũ gây ra.
Giúp các em yên tâm bước vào năm học mới.
Theo thống kê của Ủy ban Nhân dân xã Đưng Ca Nớ, trận mưa lũ vừa qua đã làm cho 33 nhà dân.
Bị thiệt hại nặng, trong đó có 5 nhà sập hoàn toàn, 15 căn sạt lở đất làm hư hỏng.
Và 16 căn phải di rời khẩn cấp.
Riêng cây trồng bị thiệt hại khoảng 13,5 hectare, một hộ dân nuôi cá tầm bị thiệt hại 12 tấn.
Ước tổng thiệt hại hơn 5 tỷ đồng.
Ủy ban nhân dân tỉnh Nghệ An vừa ban hành quyết định về việc giải quyết kinh phí hỗ trợ đợt 3.
Cho công tác phòng chống dịch tả lợn châu Phi.
Tính đến ngày 14 tháng 8, trên địa bàn tỉnh Nghệ An, số lợn bị tiêu hủy do dịch tả lợn châu Phi.
Là hơn 11 con, tổng trọng lượng hơn 500 tấn.
Tỉnh đã cấp kinh phí dự phòng đợt 3 với số tiền hơn 3,5 tỷ đồng.
Phục vụ công tác phòng chống, khống chế dịch tả lợn châu Phi trên địa bàn tỉnh.
Trong đó gần 201 triệu đồng phục vụ công tác phòng chống khống chế dịch.
Hơn 3,3 tỷ đồng hỗ trợ cho người dân có lợn bị tiêu hủy.
Như vậy, tính từ tháng 6 đến nay, Nghệ An đã hỗ trợ gần 5 tỷ đồng cho người dân.
Hiện Chi cục Chăn nuôi và Thú y đang tiếp tục trình Ủy ban nhân dân tỉnh.
Đề nghị hỗ trợ cho những địa phương đã được công bố hết dịch tả lợn châu Phi.
Ngày 15 tháng 8 tại Vĩnh Long đã diễn ra hội thảo xúc tiến đầu tư năm hai nghìn mười chín.
Với chủ đề Hợp tác phát triển bền vững.
Đến sự có đồng chí Cao Đức Phát, Phó trưởng Ban Thường trực Ban Kinh tế Trung ương.
Phát biểu tại hội thảo, ông Võ Thành Thống, Thứ trưởng Bộ Kế hoạch và Đầu tư cho biết.
Vĩnh Long luôn nằm trong top 10 về năng lực cạnh tranh của cả nước.
Đây là kết quả nỗ lực cải cách hành chính, công khai minh bạch trong hoạt động điều hành công.
Qua đó tạo đà cho sự phát triển kinh tế xã hội cả về quy mô, chất lượng và tốc độ tăng trưởng.
Vĩnh Long đang phấn đấu trở thành địa phương có tốc độ phát triển trung bình của cả nước.
Cũng như từng bước tiến tới cân đối ngân sách của địa phương.
Thứ trưởng cũng cho biết Vĩnh Long có vị trí địa lý thuận lợi, môi trường kinh doanh ổn định.
Điều kiện tự nhiên thuận lợi, có tiềm năng du lịch miệt vườn.
Đường cao tốc Trung Lương Mỹ Thuận thông xe là điều kiện thuận lợi để khai thác các tiềm năng thế mạnh này.
Trong bối cảnh cuộc chiến thương mại Mỹ Trung vẫn đang diễn ra chưa có hồi kết.
Khiến nhiều doanh nghiệp băn khoăn về những hoạt động của cuộc chiến này.
Diễn đàn Kinh tế Hành 2019 tiến vào kỷ nguyên số được khai mạc vào chiều ngày 15 tháng 8 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đã phần nào giải đáp những thắc mắc của doanh nghiệp.
Cũng như tìm ra hướng đi mới cho cộng đồng doanh nghiệp trong thời đại số.
Đây là năm thứ 6 diễn đàn được Forbes Việt Nam tổ chức.
Nội dung của diễn đàn năm nay xoay quanh giải đáp cho doanh nghiệp về cuộc chiến thương mại Mỹ Trung.
Những tác động đến hoạt động sản xuất, thương mại, đầu tư mà các doanh nghiệp có thể gặp phải.
Cũng như phát triển nguồn nhân lực chất lượng cao.
Thích ứng với sự thay đổi của công nghệ, xây dựng chiến lược, nâng cao năng lực cạnh tranh thời đại số.
Điều này cũng đặt ra cho các doanh nghiệp thách thức khi chuyển đổi trong phương thức quản trị.
Như phát triển và duy trì nguồn nhân lực trong bối cảnh hội nhập.
Cũng như bối cảnh công nghệ mới thay thế một phần lao động truyền thống.
Tổ chức sự kiện này, các bên liên quan kỳ vọng sẽ giúp gợi mở về tiềm năng cạnh tranh.
Cho các doanh nghiệp trong thời gian tới.
Theo thông tin từ Cục Thuế tỉnh Quảng Nam, tính riêng trong tháng 7 năm hai nghìn.
Cơ quan thuế thực hiện thu ngân sách đạt 1.638 tỷ đồng.
Tính từ đầu năm đến nay, tổng nguồn thu nội địa do ngành thuế thực hiện là hơn 11 tỷ đồng.
Tăng 7 so với cùng kỳ năm ngoái.
Theo đó, trong lĩnh vực công thương nghiệp ngoài quốc doanh tháng 7 đạt hơn 977 tỷ đồng.
Lĩnh vực khối các doanh nghiệp có vốn đầu tư nước ngoài đạt gần 217 tỷ đồng.
Đặc biệt, kết quả thu thuế thu nhập cá nhân đến cuối tháng 7 toàn tỉnh là 550 tỷ đồng.
đạt 110% dự toán.
Theo Cục Thuế tỉnh Quảng Nam, nguyên nhân dẫn đến tình hình thu ngân sách tháng 7 tăng cao hơn so với tháng 6.
Là có một số doanh nghiệp trọng điểm như ô tô, bia, nước giải khát, dệt may.
Đều có tiến độ nộp ngân sách khá hơn so với tháng trước.
Cùng với đó, kỳ thuế tháng 7 có nhiều doanh nghiệp nhỏ và vừa nộp thuế quý 2 năm 2023.
Dự thảo Bộ luật Lao động sửa đổi đang tiếp tục được đưa ra bàn thảo tại các phiên họp của Quốc hội.
Bên cạnh những nội dung quan trọng thì việc tăng giờ làm thêm được quy định trong dự luật.
Đã thu hút sự chú ý đặc biệt của người lao động và người sử dụng lao động.
Những vấn đề có nên mở rộng khung thỏa thuận về thời gian làm thêm.
Nếu tăng thì cách tính lương như thế nào cho hợp lý cũng nhận được nhiều ý kiến trái chiều.
Bộ luật lao động hiện hành quy định số giờ làm thêm tối đa của người lao động.
Không quá 200 giờ một năm.
Trường hợp đặc biệt do chính phủ quy định thì được làm thêm giờ không quá 300 giờ một năm.
Trong khi đó, dự thảo Bộ luật Lao động sửa đổi đề xuất mức mở rộng khung thỏa thuận làm thêm giờ.
Trong các trường hợp đặc biệt này sẽ tăng thêm 100 giờ một năm so với hiện hành.
Từ tối đa 300 giờ một năm lên 400 giờ một năm.
Mức lương làm thêm giờ được đề xuất hai phương án.
Phương án 1 như đề xuất của chính phủ, tức là quy định như hiện hành.
Tiền lương làm thêm vào ngày thường ít nhất bằng 150% vào ngày nghỉ hàng tuần.
Ít nhất bằng 200% vào ngày nghỉ lễ, Tết, ngày nghỉ có hưởng lương.
Ít nhất bằng 300%, làm thêm giờ vào ban đêm còn được trả thêm ít nhất.
Phương án 2, tiền làm thêm giờ được tính theo lũy tiến.
Vào ngày thường ít nhất bằng 150% cho 2 giờ đầu,
Cho giờ làm thêm thứ ba và 180% cho giờ làm thêm thứ tư.
Vào ngày nghỉ hàng tuần ít nhất bằng 200% cho 2 giờ đầu,
Cho giờ làm thêm thứ ba và.
240% cho giờ làm thêm thứ tư.
Vào ngày nghỉ lễ, Tết, ngày nghỉ có hưởng lương.
Ít nhất bằng 300% cho 2 giờ đầu, 330.
Cho giờ làm thêm thứ ba và 360% cho giờ làm thêm thứ tư.
Dù đã qua nhiều lần thảo luận, nhưng hai vấn đề này vẫn nhận được nhiều ý kiến khác nhau.
Thảo luận về dự thảo Bộ luật Lao động sửa đổi tại phiên họp thứ 36 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Dẫn chứng thực tế bối cảnh nền kinh tế còn đang gặp nhiều khó khăn.
60 doanh nghiệp đang làm ăn không có lãi.
tốc độ sửa đổi không có lãi
Xuất khẩu giảm so với cùng kỳ năm ngoái.
Ông Vũ Tiến Lộc, Chủ tịch Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam cho rằng.
Tăng thời giờ làm thêm sẽ góp phần tháo gỡ khó khăn cho doanh nghiệp.
Tuy nhiên, ông Lộc không đồng ý việc tăng lũy tiến làm thêm giờ.
Bởi vì cái điều này nó rất quan trọng đối với những cái ngành mà sử dụng nhiều lao động của chúng ta.
Và ngành hướng về xuất khẩu.
Do yêu cầu đặc thù của những ngành này.
Các nước cũng đều có cái thời gian khung.
Thời gian sử dụng, thời gian làm việc thêm là cao.
Và Nhật Bản trong suốt những năm vừa qua thì cũng đều thực hiện cái.
Cái mức tăng như thế này gần đây họ mới giảm đi thôi.
Nhưng mà về cái tiền lương thì tôi đề nghị là không tăng tiền lương lũy tiến theo giờ.
Bởi tăng tiền lương lũy tiến theo giờ thì là một gánh nặng chi phí nữa đối với cái doanh nghiệp.
Nhiều thành viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội không đồng tình với ý kiến này.
Quan điểm tôi thì tăng giờ làm cũng là cần thiết.
Nhưng không phải là vấn đề phổ biến, không phải là vấn đề thường xuyên.
Mà tăng giờ làm chỉ có để phục vụ.
Bộ.
Trong đợt thi đua đột xuất.
Có thể do nhà nước phát động hoặc là do các doanh nghiệp phát động.
Để hoàn thành một cái mục tiêu nào đấy trong một cái thời điểm rất ngắn thôi.
Nó có ý nghĩa.
Thì lúc đó mình mới cần tầng giam giờ làm.
Mà cái đoạn đó thì người lao động người ta dễ thỏa thuận.
Thế tự nhiên mà bây giờ mình cứ tăng giờ làm ngay từ đầu.
Có cái cớ lúc nào người ta cũng phải tăng giờ được thì tôi nghĩ là không được.
Một số đại biểu cho rằng cần xin ý kiến nhân dân.
Người lao động về tăng giờ làm thêm.
Đồng thời phải có tổng kết và đánh giá xem thời gian làm thêm quy định như hiện nay có phù hợp hay không.
Và nếu tăng thêm 400 giờ thì sẽ ảnh hưởng như thế nào?
Vâng, trên thực tế thì nhu cầu làm thêm giờ của công nhân là có thật.
Bởi chỉ có làm thêm giờ họ mới đủ sống.
Dệt may là một ngành có tốc độ tăng trưởng cao và đứng thứ hai kim ngạch xuất khẩu của Việt Nam.
Tuy nhiên, nghịch lý là mức lương của công nhân ngành may lại ở mức.

May là một ngành có tốc độ tăng trưởng cao và đứng thứ hai kim ngạch xuất khẩu của Việt Nam.
Tuy nhiên, nghịch lý là mức lương của công nhân ngành may lại ở mức khá thấp so với nhiều ngành nghề.
Qua khảo sát tại nhiều công ty may mặc trên cả nước.
Năm 2018, tiền lương, thu nhập, đời sống của công nhân ngành dệt may khoảng 4,2 triệu đồng.
Với mức lương này, chỉ 17% công nhân thu nhập đủ để có chút ít tiết kiệm.
Trong khi 26,5% phải chi tiêu tằn tiện, sống kham khổ và 12,5% công nhân không đủ sống.
Phải làm thêm.
Lương cơ bản của người lao động trong ngành may khá là thấp.
Và theo cái số liệu mà chúng tôi thu thập được.
Phần lớn người lao động tham gia các khảo sát của chúng tôi cho biết.
Rằng là mức lương của họ chỉ xấp xỉ hơn mức 5 triệu.
Trong khi đấy thì cái mức chi tiêu với các cái khoản chi tiêu cơ bản của họ.
Thì thậm chí lại còn nhiều hơn mức đó, tức là lên tới hơn 5 triệu 2.
Như vậy là bản thân cái lương cơ bản không đủ.
Đã không đủ để chi trả cho cái nhu cầu sống cơ.
Của người lao động và do đó thì người lao động.
Chỉ có hai chiến lược.
Một là có thể giảm chi tiêu tới mức tối đa.
Và hai là họ làm thêm tới hết mức có thể.
Không chỉ trong ngành may mặc, lương không đủ sống.
Phải làm thêm là hoàn cảnh của nhiều công nhân lao động.
Cũng chỉ trang trải chỗ ăn ở với lại sinh hoạt hàng ngày.
Bọn em thì bây giờ chỉ mong tăng ca nhiều nhiều chút thôi chứ.
Bây giờ không có tăng ca thì nó lương nó hơi thấp.
So với mức thu nhập bọn em thì bây giờ ăn tiêu cũng chả đủ.
Bọn em ở đây thì chỉ mong là.
Làm con cái thì không ốm đau này, làm thì tăng ca kiếm được nhiều ấy.
Chứ còn đi làm công nhân thì chỉ bảo là làm gì.
Có gì mong gì hơn đâu.
Có lẽ những người lao động này cũng biết tăng giờ làm thêm.
Đồng nghĩa với việc ảnh hưởng đến cuộc sống sức khỏe.
Thế nhưng tăng giờ làm thêm lại đồng nghĩa với việc tăng thu nhập.
Người lao động luôn mong muốn mức lương tối thiểu.
Phải đáp ứng nhu cầu tối thiểu của người lao động.
Công đoàn nâng cao.
Năng lực thương lượng về tiền lương với người sử dụng lao động.
Doanh nghiệp đưa yếu tố lương đủ sống của người lao động.
Và đàm phán đơn giá với các nhãn hàng.
Các nhãn hàng cần tôn trọng giá trị sức lao động của người lao động.
Có như vậy, họ mới không cần làm thêm giờ.
Trời công suất nhỏ do nhu cầu hiện tại không lớn.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình Thời sự sáng của truyền hình nhân dân.